Tại công viên Biển Đông, thành phố Đà Nẵng, Sở Văn hóa Thể thao thành phố Đà Nẵng đã khai mạc giải Marathon quốc tế Đà Nẵng Manulife 2019.
Đồng hành với giải lần này có trên 9.000 vận động viên đến từ 67 quốc gia vùng lãnh thổ tham gia tranh tài.
Các vận động viên thi đấu ở 5 nội dung gồm có marathon hành trình chạy 42 km, bán marathon hành trình chạy 21 km, 10 km và 5 km.
Và hoạt động chạy vui dành cho trẻ em và gia đình.
Qua 6 lần tổ chức, giải Marathon quốc tế Đà Nẵng đã trở thành một sự kiện mang tính xã hội.
Thu hút sự hưởng ứng nhiệt tình của cộng đồng yêu thể thao trong nước và quốc tế.
Năm nay, số lượng vận động viên tăng lên 2.000 so với năm 2018.
Marathon quốc tế Đà Nẵng ngày càng được ban tổ chức chú trọng đến tính chuyên nghiệp, nâng cao chất lượng của giải qua mỗi cuộc thi.
Đây cũng là cơ hội để Đà Nẵng quảng bá hình ảnh thành phố du lịch thân thiện, mến khách, thành phố tổ chức sự kiện của khu vực đến với bạn bè thế giới.